Trong bài thơ Bác ơi, nhà thơ Tố Hữu đã từng viết.
Yêu Bác lòng ta trong sáng hơn, xin nguyện cùng người vươn tới mãi.
Lời thơ ấy đã nói lên tình cảm, nguyện ước.
Và cũng chính là lời nhắn nhủ, nhắc nhở suy nghĩ và hành động của mỗi chúng ta.
Ngày hôm nay phải tu dưỡng rèn luyện bản thân mình.
Để xứng đáng với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy.
để xứng đáng với công lao to lớn của chủ tịch hồ chí minh vĩ đại
để xứng đáng với công lao to lớn của chủ tịch hồ chí minh vĩ đại
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta đã quyết tâm vượt qua mọi gian khổ, hy sinh, hoàn thành thắng lợi sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, kiên định mục tiêu độc lập gắn liền với chủ nghĩa xã hội, mở rộng hợp tác quốc tế, tăng cường xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Thực hiện công cuộc đổi mới và đã đạt được nhiều thành tiệu to lớn.
Đem lại phồn vinh cho đất nước, hạnh phúc cho nhân dân như mong ước của người.
Đối với lực lượng công an nhân dân, ngay sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh từ trần.
Trong lễ truy điệu Bác tại trụ sở Bộ Công an số 15 Trần Bình Trọng, Hà Nội.
Đồng chí Trần Quốc Hoàn, Bộ trưởng Bộ Công an đã thay mặt toàn thể lực lượng Công an Nhân dân tuyên thệ.
Công an nhân dân đoàn kết và quyết tâm làm theo di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong bài viết, Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm cũng nêu rõ.
50 năm qua, di chúc của người đã truyền cho lực lượng công an nhân dân.
Ý chí kiên cường, quyết tâm sắt đá và niềm tin mãnh liệt vào sức mạnh của nhân dân.
Và sự lãnh đạo của Đảng, hun đúc trong các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Khát vọng độc lập, tự do, hòa bình, thống nhất đất nước và tinh thần sẵn sàng xả thân.
Công hiến vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, vì an ninh Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Lực lượng công an không ngừng phát triển trưởng thành, có mặt trên mọi trận tuyến.
Cùng với cả dân tộc kiên trì thực hiện thành công tâm nguyện cao cả của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dù khó khăn, gian khổ đến mấy, nhân dân ta nhất định sẽ hoàn toàn thắng lợi.
Đế quốc Mỹ nhất định phải cút khỏi nước ta, tổ quốc ta nhất định sẽ thống nhất.
Phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời kỳ đổi mới.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động đổi mới các mặt công tác, nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà.
Nước nhiều chủ trương, giải pháp, cơ chế chính sách, pháp luật về đảm bảo an ninh trật tự.
Kết hợp chặt chẽ với phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện, đấu tranh ngăn chặn mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả các loại tội phạm, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội.
Chủ động mở rộng, phát triển quan hệ hợp tác quốc tế.
Tham gia sâu rộng hiệu quả các cơ chế hợp tác an ninh khu vực và toàn cầu.
Giải quyết các vấn đề quốc tế về phòng chống tội phạm.
Phục vụ hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đặc biệt, lực lượng công an nhân dân đã làm tốt vai trò tham mưu.
Và trực tiếp thực hiện các biện pháp bảo vệ Đảng, bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Phòng ngừa đấu tranh ngăn chặn những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Góp phần quan trọng xây dựng Đảng ta là một khối đoàn kết, toàn tâm toàn ý phục vụ nhân dân.
Giữ vững tăng cường vai trò lãnh đạo trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ, phát triển đất nước.
Như niềm tin mãnh liệt và sự mong mỏi của người trước lúc đi xa.
Suốt chặng đường 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an nhân dân đã luôn bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành đoàn thể, nhất là với quân đội nhân dân.
Dựa vào nhân dân, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, đóng góp tích cực thực hiện thắng lợi.
Điều mong muốn cuối cùng của Bác Hồ.
Toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ và giàu mạnh.
Và góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng thế giới.
Trong công tác chiến đấu đã xuất hiện hàng vạn tấm gương sáng.
Về đức hy sinh, lòng dũng cảm, trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Về rèn luyện đạo đức cách mạng cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận, trao tặng nhiều danh hiệu và phần thưởng cao quý.
Tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thực tiễn lãnh đạo chỉ đạo thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Đã đúc rút một số bài học kinh nghiệm quan trọng.
Thứ nhất, thấm nhuần sâu sắc những di huấn quý báu của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nền tảng tư tưởng để xây dựng bản lĩnh trí tuệ, sức mạnh chiến đấu.
Và khả năng hoàn thành trọng trách sứ mệnh của lực lượng công an nhân dân.
Trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vì vậy, việc giáo dục quán triệt nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Về nội dung ý nghĩa to lớn của bản di chúc là việc làm quan trọng hàng đầu.
Phải được chú trọng ở tất cả các cấp do cấp ủy lãnh đạo chỉ huy trực tiếp chỉ đạo thực hiện.
Thứ hai, chú trọng đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp trong thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, trọng tâm là phát huy truyền thống tốt đẹp.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xây dựng hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ.
Đồng thời không ngừng đổi mới, nâng cao hiệu quả các mặt công tác.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong mọi tình huống.
Thứ ba, gắn kết chặt chẽ việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với các phong trào thi đua yêu nước trong công an nhân dân.
Và thực hiện các mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Đồng thời tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáu điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Chú trọng đánh giá đúng tình hình, phát huy ưu điểm, những nhân tố tích cực.
Đồng thời rút kinh nghiệm khắc phục kịp thời những tồn tại.
Hạn chế, sẵn sàng đương đầu với khó khăn thử thách.
Tăng cường đoàn kết, sức mạnh để tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trên tất cả các mặt công tác.
Thứ tư, phải đề cao trách nhiệm nêu gương.
Trước hết là của lãnh đạo cấp ủy và chỉ huy các cấp trong công an nhân dân.
Nhất là người đứng đầu công an đơn vị địa phương.
Ở cấp nào, đơn vị nào coi trọng thực hiện tốt việc tự soi, tự sửa.
Không ngừng nỗ lực tu dưỡng, rèn luyện theo di huấn của người.
Thì ở đó nội bộ đoàn kết, cán bộ chiến sĩ vững vàng, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tự hào trước những thành tựu của đất nước đã đạt được qua 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thấm nhuần ý chí quyết tâm sắt đá, niềm tin mãnh liệt vào thắng lợi của sự nghiệp cách mạng.
Và những di huấn của người trong bản di chúc.
Lực lượng công an nhân dân càng nhận thức sâu sắc hơn những khó khăn thử thách.
Và yêu cầu nhiệm vụ đang đặt ra, ra sức phát huy những kinh nghiệm thành tích đã đạt được.
Và kiên quyết khắc phục những mặt hạn chế, quyết tâm thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần thực hiện tâm nguyện của Bác trước lúc đi xa.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thời gian tới, lực lượng Công an Nhân dân cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Tiếp tục quán triệt sâu sắc, bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Không ngừng đổi mới tư duy, phương thức lãnh đạo, chỉ huy và các biện pháp, giải pháp công tác.
Để tổ chức thực hiện đạt hiệu quả cao nhất các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phát huy hiệu quả hoạt động của bộ máy công an các cấp sau khi kiện toàn.
Tập trung thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp để xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, gần dân, sâu sát cơ sở.
Đẩy mạnh các hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế.
Phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với quân đội nhân dân và các cấp các ngành.
Phát huy vai trò nòng cốt trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Củng cố thế trận an ninh nhân dân.
Kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa, giữ vững từ bên trong với bảo vệ an ninh Tổ quốc từ xa, từ bên ngoài biên giới quốc gia.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách, giải pháp.
Phù hợp để bảo vệ an ninh, lợi ích của đất nước.
Tích cực phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Ứng phó có hiệu quả với các mối đe dọa an ninh, lợi ích quốc gia và sự ổn định của đất nước.
Phòng ngừa ngăn chặn làm giảm các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Giữ vững an ninh chính trị trong mọi tình huống, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn và lành mạnh.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, tăng cường phối hợp và triển khai các biện pháp để chủ động phòng ngừa.
Ngăn chặn những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Góp phần xây dựng Đảng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Bảo vệ đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Bảo vệ việc thực hiện thắng lợi các chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Toàn thể tướng lĩnh, cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Nguyện kế tục trung thành sự nghiệp cách mạng do Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo.
Không ngừng nêu cao ý chí chiến đấu, thường xuyên tự soi tự sửa, tu dưỡng rèn luyện.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ đã dạy.
Lập nhiều thành tích chiến công xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đóng góp quan trọng thực hiện lý tưởng cao cả của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Với truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân.
Ý thức trách nhiệm lớn lao là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Đã và đang đặt ra yêu cầu đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Phải nhận thức đúng đắn, sâu sắc tầm quan trọng, giá trị to lớn của việc tu dưỡng tư cách đạo đức của người công an cách mạng.
Vì vậy, công tác đào tạo lý luận chính trị trong công an nhân dân được coi là nhiệm vụ rất quan trọng.
Vâng, vậy việc học tập nghiên cứu lý luận chính trị gắn với học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều dạy của người đối với lực lượng công an cần phải đáp ứng được những yêu cầu nào?
Truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi.
Dân, Giám đốc Học viện Chính trị Công an Nhân dân để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Cảm ơn Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin Thiếu tướng cho biết, đối với công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Việc học tập, nghiên cứu lý luận chính trị có vai trò như thế nào ạ?
Qua cái việc học tập, nghiên cứu lý luận chính trị.
Đặc biệt là học tập về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ công an hình thành nhận thức đúng, đầy đủ.
Đó là điều kiện để mà vững.

Về lập trường tư tưởng, về thái độ chính trị. Có.
Những cái cơ sở để đề ra những biện pháp công tác đúng.
Có thể khẳng định là việc học tập, nghiên cứu lý luận chính trị.
Sẽ giúp cho chúng ta xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Thưa Thiếu tướng, đối với việc học tập và nghiên cứu lý luận chính trị.
Yêu cầu cuối cùng và cũng là yêu cầu quan trọng nhất.
Đó là làm thế nào để có thể vận dụng hiệu quả vào.
Thực tiễn công tác và chiến đấu.
Vậy xin Thiếu tướng cho biết chúng ta cần phải làm gì?
Để việc học tập và đào tạo về lý luận chính trị.
Cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đạt được hiệu quả tốt nhất ạ?
Việc học tập lý luận chính trị.
Thì trước hết đó cũng như là những loại hình học tập khác.
Nó đòi hỏi ở mấy cái yêu cầu.
Thứ nhất là tổ chức cái hoạt động học tập.
Chúng ta hiểu theo một ý nghĩa đầy đủ.
Từ cái khâu mà.
Quản lý hoạt động học tập.
Rồi là giáo trình tài liệu.
Là cái việc giảng dạy.
Của các thầy giáo, cô giáo, các giảng viên.
Thứ hai là với người học.
Thứ ba là với những cái điều kiện bảo đảm khác.
Và học tập lý luận chính trị thì còn đòi hỏi nhiều hơn.
Vì ở đây chúng ta học về chủ nghĩa Marx.
Lenin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Học về chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Mà rõ ràng thì thực tiễn bao giờ nó cũng đi trước.
Và trong một chừng mực nào đó thì.
Lý luận chính trị sẽ không thể.
Cập nhật ngay tất cả.
Những gì của thực tiễn.
Cho nên điều đó đòi hỏi.
Đội ngũ cán bộ giảng viên.
Và tự mình phải là những chiến sĩ của thực tiễn.
Để đưa thực tiễn vào trong bài giảng.
Đưa bài giảng vào trong thực tiễn.
Và điều đó sẽ làm cho người học.
Thấy học lý luận chính trị không khô khan.
Không chỉ học để hình thành.
ý thức thái của chúng ta
để đổi một điểm tiếp
Mà phải thấy rằng học lý luận chính trị.
Chính là những cơ sở, những luận cứ khoa học.
Để áp dụng các biện pháp công an.
Một cách có hiệu quả cao nhất.
Thưa Thiếu tướng, để phòng chống có hiệu quả.
Việc suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống đối với cán bộ.
Chiến sĩ Công an Nhân dân.
Và để lực lượng công an nhân dân có thể góp phần.
Bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Trong điều kiện hiện nay.
Những vấn đề gì đang được đặt ra?
Chúng ta không phải nhìn nhận công an nhân dân.
Cũng phải đối mặt.
Với những cái thách thức.
Những cái tác động.
Mà nếu như chúng ta không có.
Những giải pháp.
Không phòng ngừa.
Không chú trọng.
Chúng ta cũng có thể.
Có những cán bộ.
Bị suy thoái.
Tự diễn biến.
Tự chuyển hóa.
Trong suốt thời gian qua.
Một điều đáng mừng.
Là mặc dù môi trường.
Công tác của chúng ta rất đặc thù.
Với rất nhiều những khó khăn thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý của nhà nước.
Sự giúp đỡ của nhân dân.
Có thể khẳng định.
Công an nhân dân là cái đội ngũ.
Của những người mà trung kiên.
Chỉ biết còn Đảng.
Thì còn mình.
Và cái số vi phạm kỷ luật có.
Thậm chí là có những trường hợp nghiêm trọng.
Từ cái xử lý đó.
Đã chỉ ra được những cái.
Nguyên nhân điều kiện.
Và có những giải pháp.
Để phòng chống.
Mà muốn phòng ngừa.
Thì đây trách nhiệm trước hết thuộc về.
Mỗi cấp ủy.
Mỗi lãnh đạo.
Và cán bộ chủ chốt trong đơn vị.
Và sau đó phải từng cán bộ chiến sĩ.
Phải ý thức sâu sắc.
Các nhiệm vụ.
Cái trách nhiệm chính trị của mình.
Công an nhân dân của chúng ta.
Cũng có cái trách nhiệm rất quan trọng.
Trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Nghị quyết 35 của.
Bộ Chính trị.
Là xác định.
Và để làm tốt nhiệm vụ đó.
Thì không chỉ là trung thành.
Có ý chí.
Mà chúng ta còn phải có tri thức.
Lý luận chính trị.
Chúng ta còn phải có cách làm.
Và vấn đề đấu tranh phản bác.
Quan điểm sai trái thù địch.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Không phải là chỉ là cái việc.
Đấu tranh trực tiếp với những người.
Đã đưa ra những luận điểm đó.
Mà quan trọng là chúng ta.
Phải có tuyên truyền.
Một cách có hiệu quả.
Để tạo được sự đồng thuận xã hội.
Củng cố được niềm tin của nhân dân.
Mặt khác chúng ta cũng phải có những biện pháp.
Để xử lý với những người.
Có những luận điệu sai trái.
Những kẻ có những cái hành động thù địch.
Một cái giải pháp nữa là gì?
Bao giờ chúng ta cũng phải là.
Đội ngũ vững mạnh.
Trong sạch từ bên trong.
Của từng tổ chức đảng.
Của từng đơn vị công an.
Càng cần phải được đặc biệt coi trọng.
Để bảo vệ chính trị nội bộ.
Xử lý kỷ luật cán bộ.
Một mặt khác là chúng ta.
Phải thường xuyên.
Củng cố và bồi dưỡng.
Về lý luận chính trị.
Để cho cái.
Nhận thức của cán bộ.
Ngày càng được nâng cao.
Một lần nữa xin cảm ơn Thiếu tướng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Vi Dân.
Đã dành thời gian trả lời phỏng vấn.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Ghi nhận trong ngày hôm nay.
Rất đông người dân đổ về khu vực trung tâm thành phố.
Cũng như những khu vui chơi.
Để đảm bảo an toàn cho người dân vui chơi trong dịp lễ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại những khu vực tập trung đông người cũng được tăng cường.
Nhiều người dân đi về thăm quê.
Từ 2 ngày thứ bảy và chủ nhật.
Hoặc chọn đến những điểm du lịch gần.
Thì trong ngày 2 tháng 9.
Đa phần mọi người tập trung đến các khu vui chơi giải trí.
Trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh thưởng thức các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Triển lãm tranh ảnh chủ đề ngày Quốc khánh 2 tháng 9.
Tại các khu vực tuyến đường ở trung tâm thành phố.
Người dân đổ về các khu vui chơi giải trí.
Như khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Công viên văn hóa Đầm Sen, Thảo Cầm Viên.
Tại đây đều đầu tư tổ chức nhiều chương trình giải trí.
Trong dịp lễ này.
Ghi nhận tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Lượng khách đến vui chơi trong dịp lễ này.
Tăng 40% so với ngày thường.
Đa phần là người dân từ các tỉnh và ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đi cùng gia đình người thân đến vui chơi giải trí.
Năm nay được nghỉ lễ có một ngày thôi.
Nên là gia đình mình cũng không đi hết.
Chỉ đi vòng quanh Sài Gòn.
Rồi đến các khu vui chơi thôi, cũng không đi đâu xa hết.
Chung là lễ ở Sài Gòn lúc nào cũng náo nhiệt.
Năm nào cũng náo nhiệt.
Phối hợp với công an phường.
Công an quận.
Và cái đội 4 của Công an Hình sự thành phố.
Làm sao lên cái phương án.
Thứ nhất là bảo vệ tốt.
Cái vấn đề trật tự.
Không để cho du khách đến đi xe buýt.
Hoặc đến đây để móc túi, bị móc túi.
Phối hợp với công an phường.
Phú phối hợp bắt 5 đối tượng.
Tức là mất túi, mất điện thoại, mất tiền.
Của du khách trên xe buýt.
Và bàn giao cho công an phường.
Với lượng người dân tập trung đông.
Ở các địa điểm này.
Nên công tác đảm bảo về an ninh trật tự.
Tại các khu vực này cũng được chú trọng.
Lực lượng công an, cảnh sát giao thông tp hcm.
Thường xuyên túc trực tuần tra kiểm soát.
Điều tiết giao thông.
Tránh xảy ra tình trạng ủng tắc tai nạn giao thông.
Cũng như những đối tượng lợi dụng chỗ đông người.
Để thực hiện hành vi phạm pháp.
Nhằm đảm bảo cho người dân có những ngày nghỉ lễ an toàn.
Tại các địa điểm phân công.
Mà theo lực lượng cảnh sát cơ động được bố trí.
Là lực lượng tuần tra công khai.
Đều có phương án phối hợp.
Với công an các địa phương.
Tại các địa điểm này.
Để tổ chức là tuần tra khép kín.
Tức là chúng ta sẽ phân bổ lực lượng.
Bố trí hợp lý.
Làm sao để có thể là khi có tình huống xảy ra.
Là chúng ta có thể ngăn chặn kịp thời.
Đợt cao điểm đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Được các đơn vị lực lượng chức năng.
Tiếp tục triển khai thực hiện.
Trong suốt thời gian diễn ra các chương trình hoạt động chào mừng.
Trong dịp lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Trong tối nay mùng 2 tháng 9.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ diễn ra nhiều sự kiện đặc sắc.
Để phục vụ cho người dân vui lễ Quốc khánh.
Đến thời điểm hiện tại, các công tác chuẩn bị đều đã sẵn sàng.
Đặc biệt là màn trình diễn pháo hoa.
Tại hầm vượt sông Sài Gòn.
Tại tòa nhà Landmark 81.
Và công viên văn hóa Đầm Sen.
Được nhiều người mong đợi.
Thưa quý vị, theo như kế hoạch thì ngày hôm qua.
Ngày 1 tháng 9, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vận chuyển, tập kết và tiến hành.
Lắp đặt các giàn pháo tại ba vị trí.
Trên địa bàn thành phố.
Còn riêng tại khu vực đường hầm sông Sài Gòn.
Thì trong buổi chiều ngày hôm nay.
Bộ Tư lệnh thành phố đã tiến hành kiểm tra lần cuối.
Việc đấu nối các giàn pháo.
Với trung tâm kỹ thuật.
Để chờ tới giờ khai hỏa.
Hôm nay tại cái điểm bắn của.
Trên nóc hầm Thủ Thiêm quận 2.
Điểm tầm cao.
Chúng tôi có ước lượng 1.500 quả pháo tầm cao.
Và 30 gian tầm thấp.
Và 90 vàng quả thực.
Trong việc mà công tác tổ chức chuẩn bị.
Đó là cái khâu kết nối.
Liên kết là những cái khâu quan trọng nhất.
Rất là tỉ mỉ.
Mà tất cả các pháo thủ.
Khi thực hiện nhiệm vụ này.
Phải rất rất là cẩn thận.
Và bình tĩnh.
Đặc biệt trong quá trình mà chúng ta khai hỏa.
Quá trình đó thì cái người chỉ huy.
Phải là quan sát.
Từng cái ống pháo.
Kiểm tra chặt chẽ.
Để có được những màn pháo hoa rực rỡ.
Phục vụ người dân và du khách.
Trong dịp lễ Quốc khánh.
Thì ngoài công tác chuẩn bị.
Tại các trận địa pháo.
Thì phương án đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông.
Phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn.
Cũng được triển khai tích cực.
lực lượng phòng cháy triệu cháy
Thì của công an quận 2.
Thì túc trực thường xuyên ở đây.
Từ khi mà áp tải pháo về.
Cho tới khi mà kết thúc.
Buổi bắn pháo bông ở đây.
Thì lực lượng luôn có mặt.
Để xử lý khi có sự cố.
Có thể cháy nổ xảy ra.
Để thường trực tại đây.
Và xử lý tất cả các tình huống.
Về cứu nạn cứu hộ.
Hoặc là cháy nổ.
Khi mà có được điều động của cấp trên.
Thì đến giờ phút này.
Thì toàn bộ công tác tổ chức chuẩn bị.
Của lực lượng kỹ thuật.
Đã hoàn tất.
Và sẵn sàng.
Là đúng giờ.
Theo quy định.
Là 21 giờ ngày 2 tháng 9.
Thì sẽ khai hỏa.
Sẵn sàng phục vụ cho nhân dân.
Và lãnh đạo của thành phố.
Những cái màn pháo hoa đặc sắc.
Để chào mừng Quốc khánh của dân tộc.